Sơn, Phú Thọ cùng ba người khác. Công an huyện Cao Phong thu giữ nhiều định lượng ma túy tổng hợp MDMA hay còn gọi là thuốc lắc tại hiện trường.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng đã thừa nhận hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong số này, Văn là người chủ mưu, cầm đầu, đã rủ cả nhóm mua ma túy rồi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ.
K2. Đại diện Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, Công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án để làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 12 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại.